Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn công tác của Chính phủ đã về thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Lắk.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của tỉnh Đắk Lắk trong phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, chăm lo đời sống của nhân dân trong năm 2015.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Đắk Lắk cần đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường thu hút đầu tư, tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp phát triển.
Đồng thời, tỉnh quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân, nhất là gia đình chính sách, người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng lũ lụt, đồng bào dân tộc thiểu số, hộ nghèo để mọi người dân đều được vui xuân, đón Tết vui vẻ, an toàn.